Thể cũng bị giấu trong thùng nhựa và đổ bê tông nằm tại sân của căn nhà. Như INTV đã đưa tin, vào khoảng 18 giờ ngày 15 tháng 5, người chủ mới tới dọn dẹp nhà để chuyển đồ đạc đến.
Thì phát hiện trong một bồn nước bằng nhựa loại 1.000 lít được bịt chặt để giữa phòng ngủ, bên trong chứa đầy bê tông.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, người chủ nhà dùng búa đập bồn nước ra thì phát hiện có thi thể người đang phân hủy bên trong.
Sự việc nhanh chóng được báo cho cơ quan chức năng.
Được biết căn nhà nơi phát hiện hai thi thể này được mua đi bán lại cho nhiều người khác.
Hiện chủ nhân của căn nhà là người dân địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an huyện Bào Bàng vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã thông tin về vụ án mạng xảy ra tại số nhà 13, ngõ 88 Ngũ Nhạc, phường Thanh Trì, Hoàng Mai.
Điều đáng nói là hung thủ trong vụ án này đã ra tay sát hại chính người vợ của mình.
Nghi can của vụ án là Nguyễn Xuân Tân, 64 tuổi.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5.
Nguyễn Xuân Tân từng được gia đình đưa đi khám và được các bác sĩ chẩn đoán bị bệnh rối loạn hoang tưởng thực tổn nhồi máu não cũ.
Bệnh viện đã chỉ định Nguyễn Xuân Tân phải nhập viện điều trị nội trú, nhưng y đã tự ý bỏ về.
Bệnh viện cũng đã vận động giải thích nhưng gia đình không đưa Nguyễn Xuân Tân quay trở lại bệnh viện.
Đến khoảng 12 h 30 phút đêm ngày 13 tháng 5, do nghi ngờ vợ ngoại tình, Nguyễn Xuân Tân đã bất ngờ dùng dao và búa sát hại khiến nạn nhân tử vong ngay tại giường.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Xác định hung thủ gây án và dẫn giải đối tượng ra hiện trường vụ án.
Kết quả xác định phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường.
Vụ án này tiếp tục báo động về tình trạng bệnh nhân tâm thần gây án tại cộng đồng.
Liên quan đến sự việc một đối tượng cầm dao xông vào đám cưới chém người gây thương tích.
Tại xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng vào khuya ngày 14 tháng 5.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, nhiều bài báo có dẫn lời một số người không rõ sự việc.
Và cho rằng vì sao lực lượng công an chưa tạm giữ đối tượng gây thương tích cho nhiều người.
Đây là một thông tin hoàn toàn không đúng sự thật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra cho biết, vào khoảng 22 h ngày 14 tháng 5.
Đối tượng Sơn Út Nhên, chú xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề.
Cầm hai cây dao yếm đến đám cưới chị Cao Thị La là vợ cũ của Nhên đã ly hôn. Khi đến nơi.
Nhiên cầm dao xông tới chém chị La. Phát hiện vụ việc, nhiều người đến can ngăn.
Trong đó có cậu ruột và em trai của chị La cũng bị Nhên gây thương tích.
Ngay sau khi gây ra sự việc nêu trên, người dân và lực lượng chức năng đã khống chế đối tượng.
Và bàn giao cho lực lượng công an xử lý.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhiên khai nhận do có mâu thuẫn trong việc chu cấp tiền cho con sau ly hôn.
Và biết chị La làm đám cưới với một thanh niên khác nên Nhiên nảy sinh ý định lấy dao đi chém chị La.
và người chồng mới tại đám cưới.
Sau khi tiến hành các bước điều tra ban đầu, công an huyện.
Đề đã đề nghị và được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Sơn Út Nhên.
Ngay trong ngày 15 tháng 5 để tiếp tục điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Do đó, những thông tin như đối tượng sau khi gây án đã rời khỏi hiện trường.
Hoặc công an chưa tạm giữ đối tượng là hoàn toàn sai sự thật.
Chiếm đoạt hơn 500 tài khoản Facebook để lừa đảo hàng chục tỷ đồng của nhiều người trong và ngoài nước.
Nguyễn Hữu Tiến, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Cùng với 12 đồng phạm vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ đầu năm 2018 đến cuối tháng 4 năm 2019.
Công an tp Vinh nhận được nhiều đơn tố cáo của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua tài khoản Facebook.
Cụ thể, các đối tượng hack Facebook.
Chiếm đoạt mật khẩu rồi nhắn tin cho người thân, bạn bè chủ tài khoản đó để hỏi mượn tiền.
Sau một thời gian theo dõi, phát hiện nhóm đối tượng này đang tập trung tại thành phố Đà Nẵng.
Để tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng với công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ 13 đối tượng.
Và tiến hành khám xét nhà trọ và khách sạn nơi các đối tượng lưu trú.
Thu giữ được 750 triệu đồng tiền mặt, các thiết bị điện tử để sử dụng phạm tội và 8 viên hồng phiến.
Cơ quan điều tra bắt thêm 3 nghi can khác liên quan tới vụ án.
Công an tp Vinh thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo này.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh để trình báo.
Sau đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Các đối tượng là Lê Sĩ Thắng, Nguyễn Trung Thành.
Võ Sĩ Quyết, Phạm Văn Tính, Lê Văn Linh và Nguyễn Văn Giang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm này do đối tượng Thắng cầm đầu.
Trước đó vào trưa ngày 13 tháng 5, tổ công tác của đội 7.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang Thắng và Thành.
Đang giao nhận tiền cá độ bóng đá qua mạng internet.
Qua điều tra, đầu tháng 4 năm 2019, Thắng có nhận một tài khoản tổng.
Để cá độ bóng đá từ một người chưa rõ danh tính ở tỉnh Khánh Hòa.
Sau đó Thắng về chia tài khoản tổng này thành 6 tài khoản con.
Rồi giao cho các con bạc còn lại để cùng tham gia cá độ bóng đá.
Tính từ ngày 1 tháng 4 năm 2019 cho đến khi bị bắt.
Lê Sĩ Thắng đã tham gia cá độ bóng đá với các đối tượng còn lại.
Tổng số tiền giao dịch trên 10 tỷ đồng.
Sau khi khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng.
Bước đầu lực lượng công an đã thu giữ gần 60 triệu đồng.
Và 10 điện thoại di động là tăng vật liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn đe dọa.
Khiến con nợ phải nhảy sông tự tử.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Tình, quê tỉnh Hà Nam, tạm trú tại Nha Trang.
Theo điều tra tháng 2, chị Nguyễn Thị Ngọc Trinh, chú xã Vĩnh Thái, Nha Trang.
Có vay của Tình 20 triệu đồng.
Sau đó chị Trinh tiếp tục vay thêm nhiều lần để trả nợ cũ và tiền lãi.
Đến đầu tháng 5 năm 2019, Tình chốt số tiền chị Trinh còn nợ là 570 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu phải trả góp trong 20 ngày, mỗi ngày trả 28 triệu 500 nghìn đồng.
Ngày mười tháng 5, Tình hẹn chị Trinh trả nợ.
Do chị này không có tiền nên Tình và một đối tượng khác giữ xe máy của chị Trinh để xiết nợ.
Do quá hoảng sợ trước sự đe dọa của Tình, chị Trinh đã nhảy xuống cầu Phong Châu để tự tử.
Nhưng được người dân cứu sống đưa vào bệnh.
Viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Chưa dừng lại, đối tượng Tình tiếp tục đe dọa chồng chị Trinh và gia đình.
Nếu không trả nợ sẽ giết cả nhà.
Chiều ngày 14 tháng 5, khi Tình đang nhận tiền của chồng chị Trinh thì bị công an Nha Trang bắt giữ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ việc nhiều học sinh lớp 2.
Bị cô giáo tát đánh trong giờ kiểm tra và bị phụ huynh đưa clip lên mạng xã hội.
Vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 5, lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã có chỉ đạo khẩn các sở ngành có liên quan.
Vào cuộc làm rõ và xử lý nghiêm.
Theo đó, ngay sau khi nhận được thông tin về việc giáo viên Nguyễn Thị Thu Trang.
Giáo viên chủ nhiệm lớp 2A8, trường tiểu học Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đánh hàng loạt học sinh lớp 2A7 trong tiết kiểm tra cuối năm.
Một cuộc họp khẩn giữa các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng do ông Nguyễn Văn Tùng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chủ trì đã được tổ chức.
Tại cuộc họp này, ông Nguyễn Văn Tùng yêu cầu các đơn vị liên quan.
Lập tức vào cuộc kiểm tra xác minh và xử lý nghiêm đối với giáo viên trên.
Cũng như xem xét trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường đã để xảy ra sự việc.
Trước đó, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng.
Sau khi xem clip được trích xuất từ camera của nhà trường.
Đang chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội và báo chí.
Cũng đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng, trưởng phòng giáo dục quận.
Tiếp tục kiểm tra làm rõ và xử lý nghiêm đối với giáo viên Nguyễn Thị Thu Trang.
Về hành vi tát đánh hàng loạt học sinh.
Phương tiện, công tác xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh đối với đội chữa cháy cơ sở.
Và công tác phối hợp nhiều lực lượng đã được rút ra qua buổi diễn tập phương án.
Chữa cháy tòa nhà Lotte Center, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội tổ chức vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 5.
Giả định tình huống đám cháy xuất phát từ tầng hầm tòa nhà.
Có sự cháy tràn xăng dầu, gây cháy lớn, có thương vong về người và thiệt hại về tài sản.
Theo phương án, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đã tiến hành hướng dẫn nhân viên, khách hàng sơ tán kịp thời.
Triển khai huy động phương tiện trang bị tại chỗ, phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và chống cháy lan ra khu vực lân cận.
Thông qua việc thực tập phương án, các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong hướng dẫn.
Bố trí lối thoát nạn tại các khu vực tập trung đông người, việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt.
Hiệu quả, cũng như công tác hỗ trợ bảo đảm giao thông, an ninh khu vực tòa nhà nơi xảy ra sự cố.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội, thực tế có đến 40% các vụ cháy được xử lý kịp thời.
Nhờ có sự tham gia hỗ trợ từ các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, lực lượng dân phòng tại các địa bàn dân cư.
Do đó, việc thường xuyên tổ chức tuyên truyền, huấn luyện, thực tập phương án có vai trò rất quan trọng.
Để duy trì hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy với phương châm 4 tại chỗ.
Hà Nội là thành phố có đàn lợn lớn thứ hai cả nước, khoảng 1,9 triệu con.
Mặc dù đã chủ động các giải pháp ứng phó dịch, thế nhưng hiện nay nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố vẫn có lợn mắc bệnh.
Và điều đáng nói là từ đầu tháng 5 năm 2019 cho đến nay, trên địa bàn Hà Nội, bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Có chiều hướng phát sinh mạnh và ở các quy mô chăn nuôi lợn lớn hơn, ghi nhận tại xã Cao Viên, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Đây là những gì còn sót lại của trường trại chăn nuôi gần 50 con lợn của ông Đỗ Văn Lợi.
Với những hộ có quy mô chăn nuôi hàng chục con trở lên, khi thấy lợn có dấu hiệu bệnh thường báo ngay cho chính quyền cơ sở.
Nhưng cá biệt có những hộ chăn nuôi nhỏ lẻ lại vứt ngay xác lợn bệnh ra đường, gây ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh. Biểu hiện bệnh thì là tự nhiên là con lợn nó yếu và không ăn, thì sau nó không ăn đó thì nó đỏ ra, báo đến thú y.
Xuống kiểm tra thì coi như là lợn, là lấy xét nghiệm là lợn bị dịch tả. Từ khi dịch tả lợn châu Phi bùng phát, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Tài chính tham mưu đề xuất thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các quận, huyện, thị xã việc sử dụng nguồn kinh phí chống dịch mua vật tư, hóa chất, bảo hộ và hỗ trợ hộ chăn nuôi khi có lợn phải tiêu hủy theo quy định.
Hà Nội chủ trương hỗ trợ kịp thời cho các hộ chăn nuôi trong 5 đến 7 ngày. Mức hỗ trợ cũng tương đương với giá thịt lợn bán ra ngoài thị trường.
Đối với số lợn bị tiêu hủy, Hà Nội đã triển khai thực hiện mức giá hỗ trợ cho người dân chăn nuôi là 38.000 đồng một kg.
Chỉ tính riêng tại xã Cao Viên, trong tổng số hơn 10.000 con lợn, đến nay số lượng lợn bệnh và đem đi tiêu hủy là khoảng 2.500 con.
Hình thức chăn nuôi nhỏ lẻ, tận dụng nguồn thức ăn thừa từ thành phố về, nên khi dịch bệnh xảy ra, việc khống chế dịch bệnh tại địa phương này gặp rất nhiều khó khăn. Từ lúc bắt đầu có dịch tả lợn châu Phi thì là ban chăn nuôi thú y xã thực sự là rất vất vả vì địa bàn rất là rộng với lượng chăn nuôi lớn. Khi xác định có hộ báo đến là ban chăn nuôi thú y xã phải đến lấy mẫu và gửi đi làm xét nghiệm. Trong cái thời gian đấy.
Những con lợn chết là lại phải thu gom và đi tiêu hủy. Thì xã là nhiều hộ thì có những ngày lên đến 7-8 hộ mắc.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội, công tác ứng phó vẫn còn một số bất cập như chế độ bồi dưỡng cho lực lượng cán bộ làm công tác phòng chống dịch bệnh theo quy định hiện nay còn thấp.
Giá lợn hơi xuống thấp khiến người chăn nuôi không tích cực áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Một bộ phận người tiêu dùng còn chưa nhận thức đúng đủ về dịch bệnh nên có tâm lý e ngại.
Hạn chế sử dụng thịt lợn nên việc tiêu dùng thịt lợn giảm, dẫn tới ứ đọng lợn khỏe mạnh đến kỳ xuất bán.

vừa rồi là phần tin tức đáng chú ý và chương trình an ninh hai mươi bốn h ngày hôm nay tiếp tục với nhịp sống hai mươi bốn trên bảy
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Đã trình báo cho công an quận Nhất về việc nhiều lần bị nhóm người lạ đến dọa nạt và uy hiếp.
Trong đó, cao điểm vào sáng ngày 14 tháng 5, nhóm người này đã hành xử như côn đồ hung hãn khiến hai người phải nhập viện.
Hiện công an đang vào cuộc xử lý vụ việc.
Theo camera ghi lại vụ việc, vào sáng ngày 14 tháng 5, nhóm người lạ mặt cùng mặc đồng phục đột nhiên đến khu nhà tập thể.
Tại địa chỉ 34 Chu Mạnh Trinh, quận 1, dùng cưa để các ổ khóa cửa nhà dân.
Phát hiện vụ việc, bà Hoa ở căn nhà kế bên ra nói chuyện.
Sau đó giữa người dân và nhóm người này có lời qua tiếng lại rồi xảy ra xô xát.
Bà Hoa và một phụ nữ khác đã bị xô ngã phải đưa đi cấp cứu.
Kết quả cả hai người đều bị chấn thương vùng đầu, trong đó bà Hoa bị gãy hai đốt sống xương cụt.
Cư dân cho biết nhóm côn đồ trên tự xưng thuộc công ty Việt Hân.
Được biết khu nhà tập thể 34 36 Chu Mạnh Trinh và 33 Nguyễn Du đang nằm trong diện thanh tra có sai phạm.
Mặc dù vẫn trong giai đoạn giải quyết, nhưng thường xuyên có nhóm người lạ mặt tới uy hiếp người dân.
Gây mất an ninh trật tự. Hiện công an đã tạm giữ một số đối tượng liên quan.
Kính thưa quý vị, Nhịp sống 24/7 hôm nay sẽ chia sẻ về một câu chuyện tử tế đầy nhân văn.
Một nam nhân viên vệ sinh trong chung cư ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trao trả lại hơn 160 triệu đồng nhặt được trong lúc làm việc cho một người ngoại quốc đánh rơi trong lúc dọn nhà.
Hành động đẹp của chàng trai trẻ đang gây hiệu ứng tốt trên mạng xã hội.
Dọn dẹp vệ sinh trong khu chung cư Đất Phương Nam, đường Chu Văn An, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Là công việc mà anh Nguyễn Ngọc Hiền, 26 tuổi và mẹ đang làm hàng ngày.
Vào trưa ngày 14 tháng 5, trong lúc thu gom rác tại một căn hộ mới dọn đi.
Anh Hiện nhận được một gói đồ, bên trong có 7.400 đô la Mỹ.
Tính ra tiền Việt là hơn 170 triệu đồng.
Chẳng mảy may đến số tiền trên, anh Hiện liền tìm gặp ban quản lý tòa nhà để tìm chủ nhân của số tiền trên. Thì em cũng nghĩ là ví dụ như cái.
Công sức mình làm ra, đồng tiền mình làm ra thì nó thẳng luôn, ai làm cũng cực khổ mới có được đồng tiền đó. Mà nếu mà không phải tiền của mình làm ra, tốt nhất á, nên trả lại cho người ta. Tại vì đâu có biết được cái số tiền nhiều khi người ta cần làm gì. Đó, nhiều khi nhà người ta có người bệnh, người đau rồi, hay ốm đau rồi, cái số tiền đó người ta rất là quan trọng. Thì mình phải đem trả lại cho người ta, chứ không có nên để dành xài riêng cho mình hay là cái gì. Ngay sau khi tiếp nhận số tiền từ anh Hiền, ban quản lý chung cư đã liên hệ tìm được chủ nhân là ông Arten, quốc tịch Ukraine.
Và thông tin cho cơ quan chức năng địa phương đến chứng kiến, ghi nhận sự việc và trao trả số tiền trên cho ông Aten.
Cô không có cái gì mà tiếc hết trơn của người ta mà sao mình tiếc được, đâu phải của mình đâu mình tiếc.
Tự mình làm hai bàn tay mình tạo ra nó hơn, còn hơn cái đó nữa chứ đâu có của người ta mình tiếc.
Đồng ý là mình nghèo thiệt.
Nhưng mà cái đó mình không có tiếc.
Được của người ta mình trả lại người ta thôi.
Hành động của anh Hiền là một hành động rất đáng biểu dương.
Qua sự việc ngày 14 tháng 5 vừa rồi thì ban quản lý cũng kịp thời.
Động viên về khen ngợi và động viên.
Và đã đề xuất về văn phòng chính của công ty Retailink.
Đã đồng ý trao một cái bằng khen và cái số tiền tượng trưng để mà động viên khích lệ tinh thần bạn ấy.
Mà đã diễn ra trong.
Mặc dù hoàn cảnh của hai mẹ con hiện còn vô vàn khó khăn khi đồng lương làm nghề lao công chỉ vừa đủ ăn.
Nhưng câu chuyện của anh Hiền thể hiện sự tử tế của một con người là hành động đáng được biểu dương để cộng đồng học hỏi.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
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Được sự phân công của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Theo chương trình được Trung ương thông qua, Hội nghị Trung ương lần này bàn về các nội dung đề cương các văn kiện trình Đại hội 13.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và các đại biểu tham dự hội nghị.
Đồng thời gợi mở, nêu rõ một số vấn đề cần quan tâm thảo luận, cho ý kiến.
Thời gian qua, thực hiện quyết định của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12, Tiểu ban Văn kiện, Tiểu ban Kinh tế Xã hội, Tiểu ban Điều lệ Đảng đã khẩn trương chuẩn bị dự thảo đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng để xin ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị tiếp tục hoàn thiện.
Trình Trung ương xem xét cho ý kiến tại hội nghị này. Tuy mới là dự thảo đề cương sơ bộ, nhưng đây là bước khởi đầu rất quan trọng, định hướng cho việc chuẩn bị có chất lượng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng các tài liệu, thảo luận, cho ý kiến đối với các đề xuất cụ thể nêu trong các tờ trình và dự thảo đề cương báo cáo, trước hết là về chủ đề, tư tưởng chỉ đạo, tiêu đề của báo cáo chính trị, kết cấu và những nội dung lớn của đề cương các báo cáo, đặc biệt là những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong thời gian qua cần được tập trung nghiên cứu, làm rõ trong quá trình xây dựng các văn kiện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau phiên khai mạc, Trung ương tiến hành thảo luận tại tổ. Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 18 tháng 5.
Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm thực hiện di chúc của người.
Ngày hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và báo công dâng Bác tại khu di tích lịch sử K9 Đá Chông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Thiếu tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, thay mặt đoàn đã báo công dâng Bác về kết quả, thành tích công tác của đơn vị.
Trong những năm qua, nhất là kể từ khi Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập trên cơ sở hợp nhất ba đơn vị: Báo Công an Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân và Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông luôn phát huy truyền thống vẻ vang của báo chí, xuất bản, điện ảnh Công an Nhân dân, nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng nỗ lực phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn, chủ động sáng tạo, thực hiện tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, chủ trương, đường lối của.
Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, chỉ thị, nghị quyết của Đảng, của ngành về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh. Trên từng lĩnh vực công tác đều có sự chuyển biến tích cực và đạt nhiều thành tích xuất sắc, được lãnh đạo các cấp biểu dương khen thưởng.
Thời gian tới, Cục Truyền thông Công an Nhân dân quyết tâm nghiên cứu, đề ra các giải pháp thiết thực nhằm tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác, nhất là đổi mới, nâng cao chất lượng các chương trình, chuyên mục, tiếp tục khẳng định và phát triển bền vững thương hiệu báo chí, xuất bản, điện ảnh Công an Nhân dân, xây dựng triển khai hiệu quả đề án sắp xếp quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân với mục tiêu chiến lược xây dựng báo chí trong Công an Nhân dân là cơ quan truyền thông chủ lực đáp.
Phương tiện hoạt động hiệu lực, hiệu quả, ngang tầm nhiệm vụ, đáp ứng tốt yêu cầu trong tình hình mới.
Chuyến tham quan về nguồn lần này là một trong những hoạt động có ý nghĩa thiết thực đối với đội ngũ cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, giúp nâng cao nhận thức chính trị, ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc và những tháng năm hoạt động cách mạng của Bác Hồ.